Thông tin đầu tiên đến từ Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, môi trường Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Linh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tài chính Việt Nam Capital và Trương Quốc Thái, Tổng Giám đốc công ty, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Thủ đoạn của các đối tượng là trả lãi cao hơn với lãi suất tiền gửi ngân hàng để thu hút hàng nghìn người dân trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam gửi tiết kiệm với số tiền theo thống kê ban đầu lên tới hơn 200 tỷ đồng.
Một phần số tiền huy động được, các đối tượng này dùng để trả lãi cho khách hàng, phần lớn còn lại sử dụng để đầu tư nhưng thua lỗ hoặc tiêu xài dẫn đến mất khả năng thanh toán. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.

Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 5 nạn nhân với số tiền 770 triệu đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vinh thông báo ai là bị hại của vụ án trên, liên hệ với điều tra viên Trần Trung Kiên theo số điện thoại 0985 861 777, Công an thành phố Vinh để trình báo và phối hợp giải quyết.
Trong khi đó, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá điện tử.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 30 phút ngày 20 tháng 12, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long phối hợp với đội quản lý thị trường số 5 và công an phường Cao Thắng kiểm tra phát hiện Đỗ Minh Tiến sinh năm 2001, trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, vận chuyển 50 sản phẩm là máy hút thuốc lá điện tử sử dụng tinh dầu.
Người này khai nhận số thuốc lá điện tử trên được mua trôi nổi trên mạng xã hội và chuẩn bị đi bán cho khách hàng với giá là 20 triệu đồng.
Cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện Đinh Ngọc Anh trú tại thành phố Hạ Long.
Vận chuyển 40 sản phẩm là máy hút thuốc lá điện tử giao cho khách với giá 15 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành tạm giữ và bàn giao hai vụ việc trên cho đội quản lý thị trường số 5 xử lý theo quy định.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển hàng chục nghìn bao thuốc lá điếu nhập lậu từ Campuchia đưa vào địa bàn tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Bắt giữ 11 đối tượng, tạm giữ hơn 46.000 bao thuốc lá và nhiều phương tiện có liên quan.
Vào lúc 21 h 30 phút ngày 16 tháng 12 năm 2023, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện Nguyễn Công Toại, sinh năm 1997, trú tại tỉnh Long An, điều khiển xe ô tô bán tải biển số 61C 63822 và Bùi Văn Quyền, sinh năm 1967, trú tại thành phố Biên Hòa, đang giao 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero.
Tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thu Hằng ở khu phố 4, phường Tân.

Xe ô tô bán tải của Toại, lực lượng công an đã thu giữ thêm 13.100 bao thuốc lá điếu nhập lậu. Tổng.

Trong xe hàng hôm qua thì Toại có điện thoại là xe hàng qua, thì tôi có bảo là cứ chạy qua Biên Hòa rồi điện cho tôi, rồi tôi có dẫn vào bỏ hàng xuống đó cho người ta, mà bị mấy anh công an.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án đã tiến hành khám xét khẩn cấp 8 địa điểm, 5 điểm tại thành phố Biên Hòa, 2 điểm Trảng Bom và 1 điểm tại tỉnh Long An, thu giữ thêm 5.520 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua đó đã bắt giữ thêm Phạm Thị Mến, 56 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa và Hoàng Thị Thảo, 52 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom.
Bước đầu, đối tượng Quyền khai nhận đã nhiều lần mua thuốc lá của một người tỉnh Long An, sau đó thuê Toại điều khiển xe ô tô bán tải vận chuyển thuốc lá từ khu vực cửa khẩu Tho Mo, tỉnh Long An về giao cho Quyền và Quyền dẫn đi giao cho khách hàng.